Theo các hãng lữ hành tại Hà Nội, lượng khách mua tour dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 tăng mạnh.
Từ đầu tháng 4 đến nay, các tour đã kín chỗ. Dịp này, du lịch nước ngoài và du lịch biển được nhiều người ưa chuộng.
Đón đầu làn sóng du lịch đầu hè, ngay từ đầu năm, các hãng lữ hành đã lên kế hoạch xây dựng các tour, tuyến hấp dẫn phục vụ khách hàng. Cái khái niệm cũng như là.
đón đầu làn sóng du lịch nước ngoài và du lịch biển được nhiều người ưa chuộng
Hầu hết các hãng lữ hành cho biết, năm nay khách chọn tour du lịch nước ngoài nhiều.
Với ưu thế nổi trội, dòng tour ngắn ngày đến các nước gần như Thái Lan, Singapore, Malaysia, Philippines, Campuchia và Đông Bắc Á gồm Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan, Trung Quốc rất đắt khách.

đón đầu làn sóng du lịch nước ngoài và du lịch biển được nhiều người ưa chuộng
Vào những dịp lễ lớn như 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, du khách thường e ngại với tình trạng dịch vụ tăng cao tại các khu du lịch.
Vì vậy, việc đặt tour trọn gói chính là lựa chọn hợp lý, giúp du khách tiết kiệm đáng kể chi phí.
Lựa chọn đơn vị cung cấp tour chuyên nghiệp, uy tín sẽ giúp du khách có chuyến đi thoải mái.
Tùy thời gian, du khách có thể chọn tour ngắn ngày hoặc dài ngày, nhưng càng lên kế hoạch và đăng ký sớm, giá dịch vụ càng rẻ.
Tuy vậy, cần tìm hiểu kỹ trước khi đặt dịch vụ, đặc biệt là những chương trình siêu giảm giá hay giảm giá sâu của các đơn vị để tránh những sự cố trong suốt kỳ nghỉ.